Việt cần làm gì để không bị cuốn vào vòng xoáy này? Thưa quý vị, cà phê là một trong những cây trồng thế mạnh của nước ta, đem lại lợi nhuận không hề nhỏ và cải thiện cuộc sống của bà con. Tuy nhiên, chỉ bởi hành động của một số hộ nhỏ lẻ.
Thì đang khiến cho môi trường bị đe dọa. Chi tiết sẽ có trong Kinh tế và Tiêu dùng ngày hôm nay. Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu sớm điều chỉnh quy hoạch phát triển khu bến cảng Lạch Huyện Hải Phòng.
Đây là nội dung thông báo ý kiến kết luận của Thủ tướng tại cuộc họp thường trực Chính phủ về việc đầu tư các dự án tại khu vực cảng cửa ngõ quốc tế Hải Phòng.
Thông báo nêu rõ, để phục vụ cho việc đầu tư và kêu gọi đầu tư phát triển cảng cửa ngõ quốc tế Hải Phòng.
Khu bến cảng Lạch Huyện và khu dịch vụ hậu cần sau cảng, dịch vụ logistics.
Điều chỉnh quy hoạch khu bến cảng Lạch Huyện phải đảm bảo các yêu cầu.
Tạo sức hút đầu tư trong nước và đầu tư nước ngoài để đầu tư phát triển các bến cảng và khu dịch vụ logistics.
Đảm bảo và nâng cao tính cạnh tranh quốc gia trong việc thu hút lượng hàng hóa xuất nhập khẩu và hàng hóa trung chuyển thông qua cảng.
Các bộ ngành và Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng cần quan tâm hỗ trợ đầu tư cho các doanh nghiệp trong nước.
Việc điều chỉnh quy hoạch phát triển khu bến cảng cần sớm được thực hiện để đáp ứng nhu cầu đầu tư phát triển kinh tế của khu vực và của cả nước.
Theo phản ánh của nhiều nhà đầu tư, hệ thống giao dịch trading của công ty chứng khoán lớn nhất Việt Nam.
Công ty cổ phần chứng khoán Sài Gòn SSI bị sập khiến cho họ không thể đăng nhập được và thực hiện giao dịch trong phiên sáng nay.
Tháng 9. Trong thông báo phát đi sáng nay, SSI cho biết hệ thống giao dịch gồm có SSI Web Trading, SSI Mobile Trading và SSI Pro Trading.
Xảy ra sự cố mất kết nối, dẫn đến việc khách hàng không thể đăng nhập vào hệ thống cũng như tham gia đặt lệnh.
Ngay sau khi phát hiện sự cố, SSI đã ngay lập tức khắc phục.
Sau hơn 1 giờ đồng hồ sửa chữa, đến khoảng 10 giờ 10 phút sáng nay, hệ thống giao dịch đã hoạt động ổn định trở lại.
Tuy nhiên, nhiều đợt nhà đầu tư cho biết họ có thể bị thiệt hại do không thực hiện được lệnh.
Đặc biệt với những người tham gia giao dịch hợp đồng phái sinh, bởi việc đặt lệnh và thực hiện giao dịch chỉ tính bằng giây và giá biến động liên tục.
Từ ngày 1 tháng 10, đường sắt bắt đầu bán vé tàu Tết Kỷ Hợi 2019 với nhiều đổi mới trong phương thức bán vé.
Tránh tình trạng nghẽn mạng như những năm trước, đồng thời tăng đáng kể các toa tàu chất lượng 5 sao phục vụ du khách.
Đại diện công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội cho biết.
Năm nay, đường sắt mở bán đồng loạt tất cả các hình thức, online trên website bán vé chính thức của đường sắt Việt Nam.
Tại cửa vé của ga, qua đại lý, qua các điểm thu hộ như bưu điện, ngân hàng, qua các ứng
Thu hoạch chưa nhiều, song đã có nhiều hộ trong xã Triềng Ban tổ chức sơ chế cà phê.
Toàn xã hiện có trên 1.700 hộ trồng cà phê.
Trong đó trên 1.000 hộ có sơ chế cà phê và chủ yếu là sơ chế cà phê do gia đình sản xuất ra.
Chỉ có khoảng 50 hộ có nhà xưởng sơ chế quy mô lớn hơn.
Song tất cả các cơ sở sơ chế này đều chế biến theo phương pháp ướt, tức là ngâm ủ rồi rửa nước.
Việc sơ chế không đúng quy trình, máy móc thô sơ, không đầu tư hệ thống xử lý nước thải, nước.
Sơ chế cà phê thải trực tiếp ra cống rãnh và ao quanh nhà đã khiến môi trường ngày càng ô nhiễm.
Thực trạng là năm ngoái, từ năm ngoái năm trước thì các hộ đều sơ chế nhỏ lẻ ở tại hộ gia đình.
Và nhiều hộ là cũng là từ cà phê của gia đình cũng như là thu gom của các hộ khác, của xã, của các xã khác nữa đến sơ chế.
Mỗi năm nó cũng cả trên 200 300 tấn. Cho nên lượng nước xải ra môi trường thì rất lớn, cho nên là rất ô nhiễm.
Với gia đình ông Bùi Văn Khánh, hợp tác xã Văn Tiên, xã Triềng Ban đã tổ chức sơ chế cà phê từ nhiều năm nay.
Song hiện tại cơ sở chế biến cũng chỉ có một dàn máy sát tuốt vỏ cà phê, lò sấy cà phê, không có hệ thống xử lý nước thải.
Từ khi mà nó có cái cà phê đến giờ thì gia đình bà con làm ấy thì nó tất nhiên là nó không có nhiều. Đấy.
Ví dụ như là mỗi một có khi 2 ngày thì có thể là xay xát khoảng 10 15 tấn quả tươi gì đấy.
Đấy là ví dụ có khi 2 ngày hoặc cũng có thể là một ngày sát dăm 7 tấn.
Thế thì cái dăm 7 tấn quả tươi này hoặc 10 15 tấn quả tươi này thì nó chỉ tiêu thụ hết tầm cỡ 10, tất cả tổng của nó hết tầm 12 khối nước.
Thật ra 12 khối nước thì nó cứ ngấm nước linh tinh rồi hầu như nó cũng lại phục vụ ra đổ ra thì nó cũng cứ.
Được biết, để khắc phục tình trạng sơ chế cà phê gây ô nhiễm môi trường đã diễn ra nhiều năm nay.
Ngay từ đầu vụ cà phê, xã Chiềng Ban đã chú trọng tuyên truyền phổ biến, tập huấn nâng cao nhận thức và ký cam kết với các hộ có tổ chức sơ chế cà phê về công tác bảo vệ môi trường.
Mặc dù đã được tuyên truyền vận động bà con áp dụng giải pháp như đào hố, xây bể chứa bã cà phê và bể thẩm thấu nguồn nước sơ chế, nhưng đến nay mới có khoảng 30 hộ thực hiện.
Vì vậy mới vào đầu vụ cà phê.

Chiến thương mại Mỹ Trung này nó không đơn giản chỉ là thương mại mà nó còn gắn liền với những cái cân nhắc và lợi ích chiến lược của mỗi nước, cũng như là cái tương quan, vị thế, sức mạnh và cái ảnh hưởng của mỗi nước.
Có thể nói là cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung đã bước sang giai đoạn thứ hai.
Khi vào trưa qua theo giờ Việt Nam, Mỹ đã chính thức áp thuế 10% lên 200 tỷ đô la Mỹ hàng hóa Trung Quốc vào Mỹ mỗi năm.
Và Bắc Kinh đáp trả bằng cách là tăng thuế.
đối với sáu mươi tỷ đô la mỹ hàng hóa trung quốc vào mỹ mỗi năm
Căng thẳng giữa hai nền kinh tế lớn thứ nhất và thứ nhì thế giới đã, đang và sẽ tác động như thế nào tới kinh tế của thế giới, trong đó có sự tăng trưởng của Việt Nam?
Góc nhìn kinh tế ngày hôm nay sẽ đi sâu phân tích vấn đề này.
Theo hãng tin Reuters, hàng Mỹ bị Trung Quốc áp thuế gồm hơn 5.200 sản phẩm với mức thuế bổ sung dao động từ 5 đến 10%, trong đó có khí hóa lỏng và một số loại máy bay.
Về phần mình, Washington tập trung đánh thuế vào các mặt hàng tiêu dùng của Bắc Kinh với mức là 10%.
Việc đánh thuế các mặt hàng nhập khẩu không chỉ ảnh hưởng tới doanh nghiệp của riêng hai nước, mà các quốc gia đang phát triển có quan hệ thương mại với hai nền kinh tế này cũng đang phải chịu tác động qua lại.
Tăng thuế các mặt hàng nhập khẩu sẽ có ảnh hưởng tới nền kinh tế theo hai hướng.
Thứ nhất, nó có thể tăng lãi suất, giúp làm giảm lạm phát, nhưng đồng nghĩa với việc tăng lãi suất là các mặt hàng sẽ tăng giá và người tiêu dùng sẽ hạn chế mua hơn. Goods become more expensive in our economy, then the consumer's ability to purchase those goods will go down, and that would lead to economic slowdown. Điều này lại khiến nền kinh tế chậm tăng trưởng. I am concerned that
Thứ nhất là nó làm chững lại các cái nguồn động lực cho tăng trưởng kinh tế trong bối cảnh thế giới mới bắt đầu phục hồi khá tốt.
Thì như vậy cuộc chiến này nó sẽ làm cho các cái dòng thương mại bị trục trặc và do đó là các dòng đầu tư và kéo theo nó là động tăng trưởng của mỗi nước.
Cái thứ hai là hệ lụy của nó ngoài thương mại, nó có thể kéo theo cái chuyện phân bố lại các cái cơ sở sản xuất và đồng thời đặc biệt là nó kéo theo cái sự suy giảm của các đồng tiền.
Cuộc chiến từ thương mại chuyển sang cuộc chiến tiền tệ và nó gắn với nó là lạm phát.
Gắn với nó là các cái bất lợi kèm theo.
Theo đánh giá, vòng 2 của cuộc chiến thương mại này ít nhiều tạo cơ hội cho các quốc gia như Việt Nam.
Các ngành hàng tiêu dùng mà Trung Quốc bị Mỹ áp thuế cũng trùng với những mặt hàng thế mạnh của Việt Nam đang xuất khẩu vào Mỹ.
Phải kể đến hàng may mặc, giày dép, thủy sản và nông sản.
Các mặt hàng khác như máy móc, thiết bị, đồ gỗ và nội thất cũng được hưởng lợi.
Song vì biên độ xuất khẩu của Việt Nam sang Mỹ không nhiều nên lần đánh thuế này ít được hưởng lợi.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực xuất nhập khẩu của nước ta đang có lợi khi đồng nhân dân tệ liên tục mất giá so với đồng đô la Mỹ.
Xung đột Mỹ Trung xảy ra, hàng hóa của Trung Quốc đã đang vào Việt Nam thì sẽ vào Việt Nam nhiều hơn.
Rồi thì cái tỷ giá đồng nội tệ, đồng nhân dân tệ nó sẽ làm cho hàng Trung Quốc sẽ bị giảm đi.
Nó có hai cái, một cái lợi thế là hàng Trung Quốc giảm đi thì nguyên liệu của người ta thì rẻ.
Rẻ hơn. Thì cái việc chúng tôi nếu như phải nhập nguyên liệu Trung Quốc để sản xuất xuất khẩu thì cũng là lợi thế.
Tác động tích cực chung là một số những mặt hàng mà Việt Nam xuất khẩu sang Mỹ thì sẽ có thể có lợi thế.
Nếu như các mặt hàng đó từ Trung Quốc sang Mỹ bị giảm sút do cái thuế tăng lên thì chúng ta có cơ hội cạnh tranh cao hơn.
Cơ hội lấp chỗ trống mà Trung Quốc thiếu thì đây là một cơ hội tốt.
Thứ hai nữa là khi mà tỷ giá biến đổi đó thì như vậy đồng nhân tệ sẽ giảm giá nhiều hơn.
Thì cái dòng nhập nguyên vật liệu từ Trung Quốc vào Việt Nam.
Sẽ rẻ hơn, giúp cho các hàng của Việt Nam thêm sức cạnh tranh.
Đặc biệt trong bối cảnh mà đồng đô la Mỹ tăng giá thì cái sức cạnh tranh nó sẽ cao hơn nữa.
Thì đây như là một cái lợi thế tốt.
Nền kinh tế chúng ta là hơn 200 tỷ.
Mà nền kinh tế của Trung Quốc là 16.000 tỷ.
Chúng ta rất nhỏ.
Nhưng có ảnh hưởng không? Chắc chắn có ảnh hưởng.
Chắc chắn có ảnh hưởng.
Nhưng cách điều tiết làm thế nào không ảnh hưởng.
Đó là cách điều tiết của từng doanh nghiệp.
Bởi vì tỷ giá của đồng nhân dân tệ so với Trung Quốc, so với đô la đang bị giảm xuống.
Thế đây cái việc của tôi cho là các doanh nghiệp nếu như xuất khẩu vào Trung Quốc phải hết sức chú ý về vấn đề.
Thời điểm hiện nay là Mỹ đang tập trung một số vấn đề, tức là chiến tranh thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc.
Vâng, đó là về từng lĩnh vực.
Còn nói về đầu tư nói chung.
Hiện tại Mỹ là nhà đầu tư lớn thứ 11 tại Việt Nam.
Với tổng vốn đăng ký là 13 tỷ đô la Mỹ.
Và theo các nhà quan sát thì một số doanh nghiệp Mỹ đang đầu tư tại Trung Quốc.
Có xu hướng là chuyển dịch sản xuất và đầu tư vốn sang Việt Nam.
Ví dụ như là Procon Pacific.
Một doanh nghiệp Mỹ trước đây sản xuất toàn bộ sản phẩm tại Trung Quốc.
Thì hiện đã tách ra từ 5 đến 10% đầu tư vào Việt Nam.
Tuy nhiên chúng ta cũng phải hết sức thận trọng.
Khi cơ hội luôn đi kèm với rủi ro.
Và các doanh nghiệp phải sử dụng nhiều hơn các công cụ phòng chống rủi ro tỷ giá.
Ngân hàng nhà nước cũng phải chú ý để mà cân đối lại cái dự trữ ngoại tệ.
Để tránh rủi ro tỷ giá.
Tránh chúng ta phải trả nợ nhiều hơn khi mà các cái đồng tiền chúng ta trả nợ nó sẽ lên giá.
Và chúng ta dự trữ những đồng tiền mà đang bị mất giá.
Và cuối cùng thì là những cái hoạt động mà tiếp nhận đầu tư từ các cái dòng dịch chuyển.
Kể cả từ Nhật, từ Mỹ, từ Trung Quốc sang các nước xung quanh.
Trong đó có Việt Nam cũng phải hết sức thận trọng.
Để nó tránh là tạo ra cạnh tranh trực tiếp.
Không có lợi cho sản xuất trong nước.
Hoặc là chúng ta bỏ lỡ mất cơ hội.
Có thể có những dòng hàng, dòng sản xuất tốt mà cần phải đưa vào Việt Nam.
Nếu xảy ra chiến tranh thương mại, sẽ không có ai là người chiến thắng.
Tôi cho rằng ở một khía cạnh nào đó, các công ty Mỹ sẽ chịu phần thiệt hơn.
Bởi chính những áp lực từ chính quyền Mỹ và chủ nghĩa bảo hộ thương mại kiểu như hiện nay.
Chúng ta không nên trở thành một cái điểm để mà cái trào lưu bảo hộ.
Hiện nay người ta chưa chú ý đến Việt Nam.
Nhiều như các nước khác.
Thì hãy để người ta cứ tiếp tục như vậy.
Đấy là để tránh cái rủi ro.
Nếu như chiến tranh thương mại leo thang, nó ảnh hưởng đến quan hệ kinh tế đối ngoại của Việt Nam và ảnh hưởng đến tăng trưởng.
Rõ ràng là các nhà hoạch định chính sách và chính các doanh nghiệp Việt phải luôn bám sát, theo dõi, phân tích và dự báo, không để mình rơi vào thế bị động.
Đồng thời phải đưa ra các kịch bản ứng phó khác nhau và dù có tận dụng được cơ hội hay không thì chúng ta cũng phải hết sức thận trọng, tránh tạo ra những xung đột đối đầu trực tiếp và đặc biệt là tránh bị cuốn quá sâu vào vòng xoáy này.
Thưa quý vị, tận dụng những ruộng muối bị bỏ hoang vào mùa mưa, nhiều diêm dân ở thành phố Vũng Tàu đã mạnh dạn nuôi tôm luân canh trên ruộng muối.
Qua nhiều năm tích lũy kinh nghiệm, tìm tòi học hỏi kiến thức, đến nay thì mô hình nuôi tôm trên ruộng muối đã cho hiệu quả kinh tế cao, giúp những hộ làm muối vốn long đong vì thu nhập từ nghề làm muối bấp bênh, nay đã dần ổn định cuộc sống.
Và những hình ảnh ở thành phố Vũng Tàu ngay sau đây cũng sẽ kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Xin chào và hẹn gặp lại. Vốn là diện tích muối bị bỏ hoang vào mùa mưa, thế nhưng khu vực này giờ đây đã biến thành ao nuôi tôm trù phú. Gia đình chị Phan Thị Hồng Diễm là một trong những hộ nuôi tôm trên ruộng muối đầu tiên ở đây.